Theo thông tin từ Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho biết, trong thời gian vừa qua.
Bệnh viện thường xuyên tiếp nhận và điều trị bệnh nhân mắc béo phì.
Trong đó có rất nhiều trường hợp mắc đái tháo đường.
Điển hình như trường hợp bệnh nhân DTM 22 tuổi ở Hà Nội, bị béo phì từ nhỏ.
Đến khi khám tại bệnh viện, bệnh nhân rất bất ngờ khi phát hiện mắc đái tháo đường tuyếp 2.
Bệnh nhân DTM chia sẻ, đã từng nỗ lực giảm cân nhưng do lo ngại về chế độ ăn kiêng không đảm bảo nên đã dừng lại.
Vì vậy, cân nặng từ lúc trưởng thành tới thời điểm hiện tại vẫn duy trì ở mức cao.
Bản thân DTM cảm thấy rất lo lắng khi đi khám và phát hiện mắc đái tháo đường tuyếp 2.
Bác sĩ Nguyễn Mạnh Tuấn, khoa nội tiết người lớn, Bệnh viện Nội tiết Trung ương thông tin.
Bệnh nhân DTM là trường hợp không thường xuyên gặp tại bệnh viện.
Thông thường đái tháo đường tuyết thai sẽ xuất hiện ở những người bước vào độ tuổi trung niên.
Từ trường hợp bệnh nhân nói trên, các bác sĩ cũng lưu ý, hiện nay đái tháo đường tuyết thai đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa.
Căn nguyên của tình trạng trên đó là béo phì kết hợp với một số yếu tố di truyền hoặc ngoại cảnh như căng thẳng, stress.
Thức ăn có nhiều chất chống oxy hóa, chất bảo quản sẽ dẫn tới nguy cơ người trẻ mắc đái tháo đường tuyếp 2.
Đáng chú ý, những biểu hiện điển hình của căn bệnh này là rất nguy hiểm, đó là tăng đường huyết.
Kèm theo nhiều biến chứng khác về tim mạch, gan và thận.
Béo phì tác động tới các hệ cơ quan trong cơ thể, làm tăng tỷ lệ bệnh tim mạch, thận, viêm khớp, ngưng thở khi ngủ.
Đặc biệt, béo phì và bệnh tiểu đường tuyếp 2 có mối liên hệ chặt chẽ với nhau.
Việc duy trì cân nặng vừa phải, thay đổi lối sống lành mạnh sẽ giúp ngăn ngừa biến chứng hoặc ngừa bệnh tiểu đường.
Thừa cân béo phì xảy ra khi cơ thể có quá nhiều mỡ trong cơ thể.
Có chỉ số khối trong cơ thể BMI từ 30 trở lên sẽ gây ảnh hưởng tới sức khỏe, tăng nguy cơ mắc bệnh tiểu đường tuyết thai.
Bệnh tiểu đường tuyết thai do tuyến tụy không thể sản xuất đủ insulin hoặc cơ thể sử dụng insulin không hiệu quả.
Điều này khiến chất lượng đường trong máu không được vận chuyển để đến nuôi tế bào, dẫn tới tồn đọng lâu ngày, khiến lượng đường huyết tăng cao, dần hình thành bệnh tiểu đường tuyếp 2.
Người bị bệnh béo phì có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường tuyết thai cao khoảng 10 lần so với những người có trọng lượng cơ thể vừa phải.
Béo phì và đái tháo đường tuyết thai là những bệnh lý mãn tính của rối loạn chuyển hóa hiện nay và ảnh hưởng rất nhiều tới chất lượng cuộc sống cũng như tình trạng sức khỏe của bệnh nhân trong thời gian rất dài, từ đó có thể dẫn tới tử vong trên người bệnh.
Bệnh đái tháo đường có rất nhiều nguyên nhân, tuy nhiên một số yếu tố nguy cơ cao được đưa ra nhằm mục đích hạn chế để phát triển thành bệnh, từ đó sẽ giúp giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh.
Một số yếu tố nguy cơ chủ yếu của bệnh đái tháo đường tuyếp 2 đó là tình trạng thừa cân béo phì hiện nay.
Để nhận biết tình trạng béo phì ở những người bệnh thì cần quan tâm tới hai vấn đề, đó là chỉ số BMI và kích thước của vòng bụng.
Trong đó, chỉ số BMI là công thức dựa trên số cân nặng và chiều cao của bệnh nhân.
Nếu lớn hơn hoặc bằng 23 thì được xếp vào nhóm thừa cân.
Ngoài ra còn có những phân loại khác về tiền béo phì, béo phì độ 1, độ 2, độ 3 và độ 4.
Một số yếu tố quan trọng khác đó là kích thước vòng bụng hay vòng eo của bệnh nhân theo đơn vị cm.
Mỡ ở vòng bụng thường gây nguy hiểm nhiều hơn cho cơ thể so với mỡ ở những cơ quan khác trong cơ thể.
Nếu kích thước vòng eo lớn hơn 80 cm đối với nữ và lớn hơn 90 cm đối với nam thì được phân loại có nguy cơ cao.
Dễ mắc những tình trạng bệnh lý liên quan đến thừa cân béo phì.
Béo phì dẫn đến bệnh đái tháo đường tuyết thai là một tình trạng bệnh lý rối loạn chuyển hóa thường gặp hiện nay.
Nhất là trong đời sống hiện đại khi người bệnh không thể kiểm soát tốt chế độ ăn uống, luyện tập của mình.
Nguyên nhân béo phì tăng nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường có lẽ là do những đối tượng bệnh nhân béo phì này.
Dễ mắc những bệnh lý liên quan đến hội chứng chuyển hóa bao gồm béo trung tâm, kháng insulin.
Dối loạn mỡ máu, tăng huyết áp hay dối loạn dung nạp đường gluco.
Cụ thể, khi người bệnh không thường xuyên hoạt động, tình trạng tích lũy mỡ thừa sẽ không được đốt năng lượng dư thừa nạp vào từ thức ăn.
Tình trạng đái tháo đường tuyếp 2 từ đó cũng sẽ gia tăng theo.
Khi người bệnh béo phì có tình trạng kháng insulin, lượng đường được nạp vào cơ thể khá lớn sẽ không đủ insulin.
Để vận chuyển vào máu và theo tuần hoàn tới cơ quan khác trong cơ thể cũng sẽ giảm sút.
Hoặc với những thụ thể nếu được insulin kích hoạt cũng khó vào tế bào vì bị tổn thương.
Vận chuyển của gluco cũng sẽ giảm so với mức bình thường.
Lúc này, tính chất kháng insulin sẽ được sản xuất ra và lượng đường từ đó là ngày càng khó tới các mô trong cơ thể.
Trong giai đoạn đầu của người thừa cân béo phì, mặc dù tự sản xuất insulin vẫn hoạt động bình thường.
Nhưng vì chất kháng insulin vẫn luôn được sinh ra, làm giảm chức năng của insulin theo thời gian.
Vì vậy, cơ thể phải làm việc cật lực hơn, tuyến tụy sẽ phải hoạt động rất nhiều để sản xuất insulin theo thời gian.
Từ đó, tuyến tụy sẽ giảm sút và dần dần insulin sẽ không cung cấp đủ.
Không đủ để phục vụ quá trình chuyển hóa trong cơ thể sẽ gây lên bệnh lý đái tháo đường.
Béo phì và bệnh đái tháo đường có quan hệ rất chặt chẽ với nhau, nhất là đối với đái tháo đường tuyếp 2.
Người bệnh béo phì dẫn tới đai tháo đường tuyết thai theo thời gian có thể không có những biểu hiện trên lâm sàng.
Nên việc kiểm soát hàng ngày về chế độ ăn uống, tập luyện và kiểm tra sức khỏe định kỳ là điều hết sức cần thiết để phát hiện kịp thời bệnh lý này.
Khi tỷ lệ béo phì tăng lên nhanh thì tỷ lệ mắc đái tháo đường tuyết thai cũng sẽ tăng theo.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO thống kê, năm 2000, tỷ lệ người mắc bệnh đái tháo đường trên toàn thế giới chỉ có 171 triệu người.
Dự đoán số này sẽ tăng lên 366 triệu người vào năm 2030.
Riêng tại Việt Nam, hiện nay có hơn 5 triệu người bị bệnh tiểu đường.
Người bị bệnh tiểu đường tuyết thai đang ngày càng tăng nhanh, đặc biệt ở những nước đang phát triển và phát triển.
Nguyên nhân do dân số của các nước đang phát triển, chuyển đổi lối sống giàu hơn.
Có chế độ ăn uống ít dinh dưỡng, không lành mạnh, ít hoạt động thể chất sẽ dẫn tới thừa cân béo phì và dẫn tới bệnh tiểu đường.
Việc điều trị bệnh tiểu đường ở những bệnh nhân béo phì cần được ưu tiên các loại thuốc có cơ chế chống lại tình trạng kháng insulin.
Hoặc thuốc có khả năng giảm cân để giúp người bệnh giảm được cân nặng, từ đó đường huyết dễ kiểm soát hơn.
Người bệnh béo phì nên giảm cân để giúp giảm thiểu các tế bào mỡ, giảm tình trạng kháng insulin, chuyển hóa đường tốt hơn.
Nếu người bệnh giảm được 5% đến 10% trọng lượng cơ thể ban đầu, sẽ kiểm soát được sự tăng lên đường huyết tốt hơn.
Để điều trị bệnh tiểu đường cho người béo phì, người bệnh nên áp dụng một số cách sau đây để giảm thải tình trạng của bệnh.
Hạn chế tăng cân ngoài ý muốn.
Có chế độ ăn uống hợp lý của người bệnh tiểu đường.
Nên sử dụng các loại thực phẩm chứa nhiều chất sơ, các loại rau xanh, trái cây tươi.
Tránh các loại thức ăn có nhiều đường, dầu tinh bột, các chất kích thích như thuốc lá, rượu bia.
Tập thể dục thể thao thường xuyên như đạp xe, cầu lông, bơi lội để nhanh chóng có thể tiêu hóa bớt đi năng lượng mỡ dư thừa.
Tuân thủ nghiêm theo phác đồ điều trị hỗ trợ bệnh tiểu đường của bác sĩ.
Theo thống kê, những người thừa cân béo phì vẫn thuộc nhóm đối tượng có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường cao nhất do cơ thể kháng insulin.
Chính vì vậy, người bị bệnh béo phì cần phải có kế hoạch ăn uống điều độ.
Kết hợp với luyện tập hợp lý để điều chỉnh cân nặng, ngừa bệnh tiểu đường hiệu quả hơn.
Béo phì cũng ngày càng phổ biến ở những người bệnh tiểu đường tuyết 1.
Với người bệnh tiểu đường tuyết 1, cần phải sử dụng insulin, giảm lượng calo từ 500 đến 700 calo một ngày để giúp giảm cân.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC khuyến cáo.
Người lớn nên hoạt động thể chất vừa phải như aerobic, đi bộ nhanh từ 150 phút trên một tuần để tăng cường sức đề kháng tốt hơn.
Nếu người bệnh tiểu đường tuyết 1 mà bắt đầu chế độ tập thể dục hoặc giảm lượng calor.
Cần phải theo dõi chặt chẽ để tránh hạ đường huyết đột ngột, nguy hiểm đến sức khỏe.
Để phòng tránh béo phì và đái tháo đường, các bác sĩ khuyên cáo.
Người dân nên cân đối nhu cầu năng lượng của cơ thể, cùng với đó nên tăng cường tập luyện thể dục thể thao, nâng cao sức khỏe.
Ngoài ra, ngay sau khi cảm thấy cơ thể có những triệu chứng bất thường, cần đến các cơ sở y tế để được thăm khám điều trị kịp thời.
Theo khuyên cáo của các bác sĩ Bệnh viện Nội tiết Trung ương, người mắc bệnh tiểu đường.
Cần phải thực hiện đúng chỉ định của bác sĩ, dùng thuốc đúng liều lượng, đủ thời gian để đạt được chỉ số xét nghiệm HbA1c mục tiêu.
Xét nghiệm HbA1c giúp chẩn đoán các bệnh tiểu đường thông qua chỉ số gluco trong máu từ 5 đến 12 tuần trước đó.
Bệnh nhân cần để kiểm soát chế độ ăn uống, hạn chế ăn những loại thực phẩm nhiều tinh bột, chất béo, chất có đường, thực phẩm có nhiều lượng mỡ cao.
Cần phải tham khảo chế độ ăn uống của bác sĩ chuyên gia dinh dưỡng, cần theo dõi đường huyết thường xuyên để có kế hoạch kiểm soát đường máu.
Bệnh nhân đái tháo đường cần phải tăng cường vận động, luyện tập ít nhất 30 phút một ngày.
Với những người thừa cân béo phì, cần để luyện tập nhiều hơn theo tư vấn của bác sĩ để phù hợp với sức khỏe và đạt được hiệu quả tốt nhất.